Tối ngày 8 tháng 3, Bệnh viện Nhiệt đới tỉnh Hải Dương cho biết là hai người đi cùng chuyến bay với bệnh nhân nhiễm COVID-19 thứ 17 đều có xét nghiệm âm tính với COVID-19.
Cùng ngày, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh xác nhận có 4 người ở công ty trách nhiệm hữu hạn FC phải cách ly tại Bệnh viện nhiệt đới tỉnh.
Do trong các ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 3, những người này có đến lắp đặt nội thất tại nhà số 125 phố Trúc Bạch, Hà Nội, nhà của bệnh nhân số 17 bị nhiễm COVID-19.
Những công nhân làm việc tại cơ sở 2 của công ty, những người tiếp xúc gần những người này sẽ được cách ly tại nhà.
Toàn bộ nơi ở của những người này đã được khử trùng, hướng dẫn cách ly, theo dõi y tế theo đúng quy định.